Ngoài bã thải phát sinh từ hoạt động chế biến rong giềng từ các nhà máy sản xuất miến.
Nước thải khi không được xử lý, đổ trực tiếp ra kênh mương, vốn vẫn là nguồn nước tưới tiêu chính của người dân.
Gánh chịu toàn bộ nguồn nước thải của xã Dương Liễu là con kênh T2.
Cung cấp nước chính cho hoạt động tưới tiêu của toàn địa phương.
Trở thành một con kênh chết.
Mỗi khi nghề làm miến vào vụ.
Người dân thuộc xã Sơn Đồng, nơi con kênh chảy qua,
Ngày ngày bị bóp nghẹt từ sự suy giảm của chất lượng nguồn nước.
Hôi thối, kéo theo nhiều ruồi muỗi.
Và nghiêm trọng hơn là phá hủy nguồn nước ngầm tại địa phương.
Là những gì mà những hộ dân sinh sống dọc con kênh như anh Hải phải chịu đựng từ nhiều năm nay.
Nhất là những cái hôm mà sương mù.
Sương mù thì cũng khó chịu nhiều lắm.
Và nước ăn thì của mình bây giờ toàn dùng nước sạch.
Ngày xưa thì toàn dùng những cái nước cái bình.
Cái bình nó 8 đến 10 nghìn một bình 20 lít.
Còn đến năm nay thì tôi lo cũng đỡ hơn nhưng mà nó vẫn thối thế, là vẫn nước nó vẫn thế.
Nghề sản xuất mì, miến có những đặc thù riêng mà nếu không kiểm soát chặt.
Rất.
Dễ phát sinh chất thải ra ngoài môi trường, gây ô nhiễm.
Theo tính toán, 100 tấn củ rong sau sơ chế chỉ thu được 20% bột thành phẩm.
Còn lại là bã thải.
Vào thời điểm mùa vụ, mỗi ngày ước tính lượng bã thải lên tới 300 tấn một ngày.
Lượng nước cần sử dụng trong sản xuất bột rau nguyên liệu cũng rất lớn.
Ước tính lên đến hàng trăm mét khối mỗi ngày.
Bởi đa phần chất thải là chất hữu cơ.
Nên nếu không được xử lý kịp thời sẽ phân hủy và gây nên tình trạng ô nhiễm trầm trọng.
Lý giải cho tình trạng người dân ở xã Sơn Đồng đang phải gánh chịu.
Theo cán bộ môi trường và người dân địa phương cho hay, tình trạng này diễn ra từ nhiều năm nay.
Và mặc dù đã có nhà máy xử lý nước thải làng nghề, tình trạng về môi trường địa phương cũng không được cải thiện.
Điều này trái ngược với tính chất của chất thải hữu cơ khi đây được xếp thuộc nhóm dễ xử lý.
Thực ra thì cái chất thải của quá trình làm bún làm miến ấy thì cái hàm lượng các chất hữu cơ dễ phân hủy rất là cao.
Chính vì vậy mà gì có thể để sau một ngày cái nó đã chua rồi. Và sau quá trình chua ấy thì nó chuyển thành thối.
Nước thải của quá trình làm miến hay làm bún là rất dễ gây ô nhiễm môi trường rất là trầm trọng.
Nhưng có cái điều là gì? Có điều là chính vì nó là các cái chất hữu cơ rất dễ phân hủy, bởi vì nó rất dễ tạo mùi thối.
Cho nên cách xử lý của nó cũng rất là dễ.
Đặc biệt là trong cái giai đoạn hiện nay thì theo cơ chế thị trường thì các hộ gia đình sản xuất là thường là sản xuất lớn.
Thế mà cái việc sản xuất thì lại nằm trong khu dân cư, tức là vừa sản xuất vừa sinh sống.
Do vậy mà cái ô nhiễm môi trường nói chung, trong đó là có ô nhiễm về nước, về khói bụi, về chất thải.
Khá lớn cho nên là cái việc xử lý nó cũng gặp rất là nhiều khó khăn.
Nhưng mà do cái tính chất của ngành nghề, cái nước thải và chất thải nó khá lớn cho nên là cũng cái sự chuyển biến rõ rệt thì là chưa có.
Sự bất lực trong xử lý chất thải tại Dương Liễu đã kéo dài từ khi làng nghề bắt đầu đi vào sản xuất quy mô lớn.
Và trở nên trầm trọng mỗi khi vào vụ.
Chính quyền cho hay.
Một lý do nữa khiến việc kiểm soát chất thải tại địa phương gặp khó khăn là bởi hệ thống trang thiết bị làm nghề đã quá lỗi thời.
Không có hệ thống thu gom, phân loại và xử lý nguồn bã thải từ đầu nguồn nên đã gây nên tình trạng quá tải chất thải.
Các hộ sản xuất sau nhiều năm vận hành và coi việc xả thải ra môi trường là lẽ đương nhiên.
Nên sau khi các quy định về việc đóng phí thu gom chất thải, họ từ chối thực hiện.
Chính quyền cấp xã lại chưa có đủ năng lực giải quyết.
Khiến bế tắc trong việc xử lý chất thải càng vì thế mà kéo dài. Nhà sản xuất tư nhân đấy thì người ta không muốn bỏ tiền ra để làm cái hệ thống xử lý. Đấy.

Tiền, cho nên là bằng cách như thế thì thôi người ta cứ thải ra môi trường. Mà nếu mà cái quản lý môi trường không tốt thì cái môi trường nó sẽ bị ô nhiễm. Bởi vì cái hàm lượng chất hữu cơ trong cái nước thải nó rất là cao, nó sẽ thối ngay lập tức. Thực chất, không chỉ Dương Liễu mà nhiều làng nghề sản xuất mì, miến xung quanh Hà Nội.
Cũng gây nên tình trạng ô nhiễm như Hữu Hòa, Thanh Trì, Cự Khê, Thanh Oai.
Điều này đòi hỏi sự vào cuộc của các nhà khoa học và một chế tài xử lý để có thể chấm dứt được tình trạng này.